Nhằm giúp đỡ cho các em học sinh vùng sâu vùng xa có hoàn cảnh khó khăn trước thềm năm học mới.
Trong 4 năm qua, chương trình truyền thông đồng hành cùng em đến trường do Quỹ Bảo vệ và Phát triển rừng tỉnh Kon Tum tổ chức.
Đã mang lại hiệu quả rất thiết thực. Thông qua chương trình cũng góp phần nâng cao nhận thức của các em.
Trong việc bảo vệ tài nguyên rừng và thực hiện chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Đây là những hình ảnh vui nhộn mang nhiều ý nghĩa của trên 600 em học sinh.
Trường trung học cơ sở Phan Đình Phùng, xã Hơ Mong, huyện Sa Thầy trong chương trình truyền thông.
Đồng hành cùng em đến trường do Quỹ bảo vệ và Phát triển rừng tỉnh Con Tum tổ chức.
ngay trước thêm năm học mới hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Tham gia chương trình, mỗi em học sinh được hỗ trợ từ 5 đến 8 cuốn vở viết.
Đồng thời trải nghiệm nhiều hoạt động thú vị như tìm hiểu về tầm quan trọng của môi trường rừng.
Hiệu quả thực hiện chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Chương trình truyền thông đồng hành cùng em đến trường năm nay.
Được Quỹ bảo vệ và Phát triển rừng tỉnh Con Tum tổ chức.
Tại 190 trường tiểu học và trung học cơ sở của 75 xã thị trấn.
Có thực hiện chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Trao tặng cho trên 66 học sinh bậc tiểu học và trung học cơ sở hơn 400 vở viết.
Ngoài ra, tại 10 trường điểm, chương trình còn tặng 5.000 mũ vải che nắng cho các em.